Mở đầu sẽ là thông tin mới về vụ án nhận hối lộ tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Vào tối ngày hôm qua, Bộ Giao thông Vận tải có thông cáo báo chí về việc phối hợp cung cấp thông tin tài liệu.
Theo đề nghị của Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an liên quan đến các chuyến bay giải cứu.
Ngay sau khi nhận được đề nghị của cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan.
Khẩn trương tổng hợp và báo cáo các thông tin tài liệu theo yêu cầu.
Để phục vụ công tác điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra ở Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Trước đó, thực hiện chủ trương nhân đạo của Đảng, Nhà nước về tổ chức các chuyến bay đưa công dân Việt Nam.
Ở nước ngoài có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, có nhu cầu về nước trong bối cảnh đại dịch covid mười chín.
Theo phân công nhiệm vụ của Chính phủ và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp rất tích cực với Bộ Ngoại giao, Bộ Công an, Bộ Y tế, Bộ Quốc phòng.
Trong công tác bảo hộ công dân.
Tiếp tục với thông tin bắt giữ tội phạm ma túy.
Tại Lào Cai, hai đối tượng mua bán trái phép 4 bánh heroin vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 14 h 35 phút ngày 19 tháng 2, phát hiện hai đối tượng điều khiển xe gắn máy, trên xe có chở một bao tải.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng công an đã tiến hành mật phục truy đuổi bắt giữ thành công hai đối tượng gồm Vàng A Cú và Vàng A Súa.
cùng chú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là 4 bánh heroin, một xe gắn máy cùng một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Vàng A Cú khai nhận do cần tiền để tiêu xài cá nhân.
Cú đã rủ anh trai và Vàng A Súa đi mua 4 bánh heroin với giá 80 triệu đồng một bánh.
Sau đó mang xuống Lào Cai để bán cho một người đàn ông không rõ lai lịch với giá 120 triệu đồng một bánh.
Cú hứa sẽ cho Súa 50 triệu đồng sau khi giao dịch thành công.
Khi đi đến địa phận phường Ô Quý Hồ, thị xã Sapa thì bất ngờ bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Trong khi đó tại Đồng Nai, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 14 đối tượng.
Về hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy với số tiền 15 triệu đồng.
Đồng thời cho viết cam kết không tái phạm.
Trước đó, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tiến hành kiểm tra hành chính một quán karaoke trên địa bàn xã Xuân Trường.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện ba phòng của quán có 14 đối tượng thanh niên.
Trong đó có 6 nữ có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ một viên nén, một đĩa xứ có chứa chất bột màu trắng và một số vật chứng có liên quan.
Qua test nhanh, 14 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Ngay sau khi nhận được tin tố giác tội phạm của người dân về việc liên tiếp trong hai đêm.
Có hai nam thanh niên lạ mặt đeo khẩu trang mang chất bẩn ném vào cửa nhà.
Gây ô nhiễm môi trường và thiệt hại tài sản khiến người dân bất an.
Công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên đã nhanh chóng vào cuộc làm rõ các đối tượng thực hiện hành vi trên.
cụ thể vào khoảng hai mươi ba h ngày hai mươi tám tháng một và khoảng hai mươi hai h năm mươi chín phút ngày chín tháng hai vừa qua

Khi gia đình chị Lê Thị Tươi sinh năm 1980, trú tại thôn 5 xã Xuân Quan, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Đang ngủ trong nhà thì bị hai nam thanh niên lạ mặt đeo khẩu trang, mang sơn, dầu luyên, mắm tôm.
Đến đổ và ném vào mặt ngoài cửa cuốn, khiến cửa bị ăn mòn, mất thẩm mỹ, gây ô nhiễm môi trường.
Làm thiệt hại tài sản khoảng 20 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra đến ngày 18 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên đã xác định được ba đối tượng nghi vấn.
Gồm Dương Vũ Thắng, Lê Văn Dương cùng ở xã Xuân Quan và Tòng Văn Thươi, chú huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Ngay sau khi cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang tiếp nhận nguồn tin báo từ công an xã Xuân Quan.
Về việc nhà chị Tươi bị một số đối tượng dùng chất bẩn ném vào nhà.
Quá trình xác minh thì trong thời gian 2 ngày thì cơ quan điều tra công an huyện Văn Giang và công an.
Phòng cảnh sát hình sự đã xác định được các đối tượng nghi vấn.
Ngày 18 thì cơ quan điều tra đã tiến hành triệu tập và mời làm việc đối với các trường hợp nghi vấn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do anh Nguyễn Văn Hiệu sinh năm 1972.
Chồng chị Tươi đã vay tiền của Thắng nhưng không trả theo thỏa thuận.
Nên Thắng đã rủ Dương và Thươi đi ném chất bẩn vào nhà anh Hiệu, chị Tươi.
Tôi đã cho anh Hiệu, chồng chị Tươi vay với số tiền.
tôi đã cho anh hiệu chồng chị tươi vay với số tiền là ba trăm linh triệu
Lên anh lấy.
Anh đã hứa hẹn rất nhiều lần nhưng mà anh không giả cho tôi.
Nên tôi đã cũng có hành vi là tạt sơn vào nhà chị Tươi.
Không có một chửi bới gì nhà chị Tươi cả.
Gọi là cũng chỉ là lý do là để anh Hiệu về để gửi tiền trả lại cho tôi.
Được biết, Dương từng có hai tiền án về các tội tàng trữ trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang.
Đang tiếp tục phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên.
Đấu tranh làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Gây ra hơn 10 vụ trộm cắp tài sản là xe gắn máy.
Hai đối tượng Phan Hoàng Long và Trần Thị Thanh Hương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố bắt tạm giam.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận cả hai hiện nay sống với nhau như vợ chồng.
Do nghiện ma túy lại không có nghề nghiệp ổn định, cặp đôi này đã rủ nhau đi trộm cắp xe máy.
Để thực hiện ý đồ trên, Long thường chở Hương đi lòng vòng trên các tuyến đường.
Khi phát hiện thấy các xe máy không có người trông coi, Hương xuống xe.
Làm nhiệm vụ cảnh giới để Long tiếp cận chiếm đoạt tài sản.
Chỉ trong một thời gian ngắn, hai đối tượng đã gây ra hơn 10 vụ trộm cắp tài sản là xe gắn máy.
Tại các khu trung cư, siêu thị trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Sau đó đem bán lấy tiền cùng nhau mua ma túy sử dụng và tiêu xài.
Vào dạng sáng ngày hôm nay tại đường Tránh Đông, đoạn qua tổ dân phố 3 phường Phổ Minh.
Thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Giữa xe khách và người đi bộ, hậu quả làm một người chết tại chỗ.
Vào thời điểm trên, xe khách biển kiểm soát 49B 01758 lái xe.
Sinh năm 1978 ở huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Điều khiển theo hướng Nam Bắc, khi đến đoạn đường trên đã đâm vào người đàn ông.
Sinh năm 1973 ở huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam khi đang đi bộ qua đường.
Hậu quả, người đàn ông đã tử vong tại chỗ.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi Cục Hàng không Việt Nam.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm về việc tạo điều kiện thuận lợi cho hành khách đi đến tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Bố trí hợp lý các khu vực cho các phương tiện vào đón trả khách.
Tổ chức các làn đón trả khách trong nhà xe phù hợp thực tế khi khách tăng.
Phân luồng khách chờ đón xe đảm bảo an ninh trật tự.
Kiểm soát chặt chẽ không để xảy ra hiện tượng trèo kéo bắt chẹt khách trong nhà xe.
Và trong địa bàn khu vực cảng hàng không.
Có phương án kết nối di chuyển bằng phương tiện giữa ga quốc nội và ga quốc tế.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho hành khách.
Tăng cường việc ứng dụng công nghệ, hỗ trợ hoạt động điều tiết giao thông trong khu vực cụm cảng hàng không.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày hôm nay đến ngày 22 tháng 2.
Bắc Bộ và Thanh Hóa trời rét hại với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 8 đến 11 độ C.
Vùng núi từ 3 đến 6 độ C.
Vùng núi cao có nơi 0 độ C và khả năng cao xảy ra băng giá, mưa tuyết.
Trước việc người dân đổ xô đi săn băng tuyết ở một số địa phương miền núi phía Bắc.
Cục Cảnh sát Giao thông đã ra khuyến cáo khẩn để đảm bảo an toàn giao thông.
Đơn cử vào sáng ngày hôm nay ngày 20 tháng 2.
Tại đỉnh núi Mẫu Sơn thuộc huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Nhiệt độ ghi nhận là âm 1 độ C, thấp nhất từ đầu mùa đông năm nay.
Băng giá bao phủ từ đỉnh xuống dưới khoảng 500 mét.
Đại diện phòng quản lý du lịch Mẫu Sơn cho biết.
Vào rạng sáng ngày hôm nay trên đỉnh Mẫu Sơn bắt đầu xuất hiện băng giá.
Hàng trăm người đội mưa rét lên đỉnh Mẫu Sơn để săn băng tuyết.
Khiến cho giao thông ùn tắc, nhiều ô tô xếp hàng dài trở lên đỉnh núi.
Trong khi đó, rất đông du khách đã đổ lên Sapa và khu vực đỉnh núi Phan Xipang, Lào Cai.
Với hy vọng săn băng giá mưa tuyết trong đợt rét nhất từ đầu mùa.
Và trước tình hình trên, Cục Cảnh sát Giao thông đã khuyến cáo.
Người dân du khách nên hạn chế và có thể ngừng lưu thông khi đường đóng băng trơn trượt.
Vì hệ thống an toàn của xe, nhất là lốp xe tại Việt Nam không phù hợp khi di chuyển trên đường đóng băng.
Trong trường hợp phải lưu thông khi có băng tuyết, tài xế cần cẩn trọng chú ý quan sát.
Lái xe tốc độ chậm, đặc biệt là khi lên và xuống dốc.
Tài xế cũng nên sử dụng đèn pha, đèn sương mù, đèn gầm khi di chuyển trên đường.
Lưu tâm tại các đường cong, đường đèo dốc.
Đồng thời, Cục Cảnh sát Giao thông cũng khuyến cáo.
Ngay cả khi di chuyển trên các tuyến đường không xảy ra băng tuyết.
Tài xế cũng phải bật đèn chiếu sáng, đèn led, đèn sương mù.
Chú ý quan sát, giảm tốc độ, giữ khoảng cách an toàn với xe phía trước.
Ngoài ra khi các tuyến đường xảy ra đóng băng.
Lực lượng chức năng sẽ có các biện pháp như phân luồng hoặc đóng đường an toàn.
Người dân và du khách cần tuân thủ hiệu lệnh của người chỉ huy giao thông.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Lộc.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại số 486 trên 20A Nguyễn Huệ.
Khóm 4 phường 9 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội sản xuất buôn bán hàng cấm.
Công an thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng La Văn Hiền.
Sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Thuận.
Xã Mỹ Phú, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Ngoài ra, công an thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Thị Xà Bột.
Sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại ấp Prey Chop A.
Xã Lai Hòa, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.